Tại hành lang hội trường vào chiều nay, các đại biểu cũng bày tỏ nhiều ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019.
Luật là chúng ta làm để phục vụ cuộc sống và phục vụ công tác quản lý xã hội.
Chúng ta xây dựng luật mà không xuất phát từ thực tiễn thì cũng rất là khó phù hợp với thực tiễn.
Cho nên là chúng tôi thấy là khi xây dựng luật ấy thì có những ý ở trong cái luật thì rất là hay, nhưng mà khi triển khai thực tiễn thì rất là vướng.
Cho nên là chúng ta xây dựng làm luật mà đi được thực tiễn, đi khảo sát làm việc và nghiên cứu từ thực tiễn rồi góp ý để thành luật đấy thì rất là hay.
Và đây cũng có là thời gian vừa qua cũng có làm nhưng chúng ta làm cũng chưa nhiều.
Chủ yếu là đi nghe cơ sở báo cáo rồi về để chúng ta góp ý.
Như thế là có những cái cơ sở báo cáo cũng chưa hẳn nó là phù hợp.
Cho nên cũng cần phải có những nghiên cứu.
Và đi thực tế nhiều hơn từ các cơ quan trực tiếp triển khai luật để mà chúng ta tiếp thu ý kiến, nghiên cứu để góp ý hoàn thiện cái luật mà Quốc hội thông qua thì sẽ có hiệu quả hơn.
Tính khả thi nó cũng chưa cao, dẫn cái việc phải điều chỉnh nhiều như là cái việc là rút khỏi chương trình này, đấy, lùi một số dự án luật theo tiến độ đã được Quốc hội quyết định.
Rồi là bổ sung các dự án luật cũng là rất nhiều.
Đấy, rồi đặc biệt là cái tính.
Gối đầu của cái dự án luật từ cái năm trước cho cái dự kiến của trình năm sau đấy, cũng cái tính gối đầu rất là thấp.
Ví dụ như năm chương trình của 2020 mà để gối đầu chuẩn bị cho trình 21 thì chúng ta chỉ có một dự án thôi.
Trong cái lần trình này thì đấy là những cái hạn chế, cái bất cập rất là lớn trong cái việc mà lập chương trình xây dựng luật pháp lệnh.
Thì tôi hy vọng rằng là với cái chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020 lần này.
Thì nó sẽ hạn chế bớt được.
Thế thì tuy nhiên tôi rằng là để mà hạn chế bớt được những cái hạn chế, những cái bất cập nó tồn tại dai dẳng như vậy.
Thì cái đầu tiên nó phải xuất phát từ cái người, từ cái chủ thể đề xuất đối với cái dự án luật ở trong cái chương trình này.